hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tùng Khánh, sinh năm 2004, hộ khẩu thường trú tại đường Phương Khê, phường Đồng Hòa, quận Kiến An, thành phố Hải Phòng.
Và đối tượng Trần Tiến Đạt, sinh năm 2003, hộ khẩu thường trú tại 7/149 Phủ Thượng Đoạn, tổ dân phố Đoạn Xá 1, phường Đông Hải 1, quận Hải An, thành phố Hải Phòng.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng.
sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi và sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy hoặc cơ quan công an nơi gần nhất
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý, quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.